Từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 9, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có chuyến làm việc tại tỉnh Hà Giang.
Tại Hà Giang, đồng chí Uông Chu Lưu đã đến thăm, tặng quà cho 50 hộ nghèo tại các xã Bản Máy và Bản Luốc thuộc huyện Hoàng Su Phì.
Đến thăm đồn biên phòng Bản Máy, đồng chí Uông Chu Lưu vui mừng, biểu dương đồn đã đoàn kết thực hiện tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ vững chắc hơn 19 km đường biên và 27 mốc giới thuộc địa bàn quản lý.
Tại đây, đồng chí Uông Chu Lưu đề nghị cán bộ, chiến sĩ trong đồn biên phòng không chủ quan, tích cực phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Để thực hiện công tác phòng ngừa tội phạm, nhất là tội phạm buôn bán người qua biên giới.
Dịp này, đồng chí Uông Chu Lưu đến dự lễ khánh thành nhà lớp học trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học và trung học cơ sở Bản Máy.
Đồng thời dự lễ khởi công xây dựng nhà tình nghĩa cho hộ cựu chiến binh nghèo tại thôn Bản Máy, xã Bản Máy.